Theo kết quả công tác lấy mẫu kiểm tra, giám sát chất lượng an toàn thực phẩm trong 9 tháng đầu năm 2000.
Do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội tiến hành, vẫn còn 5,5% mẫu thực phẩm chưa an toàn.
Tuy nhiên, con số này đã giảm đáng kể so với cùng kỳ năm 2018.
Trong 9 tháng đầu năm, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã tiến hành kiểm tra giám sát.
Và lấy 3.266 mẫu nông lâm sản và thủy sản và phát hiện 181 mẫu có vi phạm, chiếm tỷ lệ 5,5%.
Cụ thể, tỷ lệ mẫu thịt không đạt các chỉ tiêu chiếm 14,9%, mẫu rau củ quả tươi tồn dư thuốc bảo vệ thực vật vượt ngưỡng chiếm 2,9.
Tỷ lệ mẫu thủy sản vi phạm về chỉ tiêu hóa chất kháng sinh chiếm 2,4.
Sở đã cảnh báo nguy cơ, yêu cầu khắc phục và truy xuất nguồn gốc, xác định nguyên nhân tại các cơ sở có mẫu vi phạm.